Liên quan vụ tàu lặn Titan tham quan xác tàu Titanic mất tích, rạng sáng nay thì lực lượng tuần duyên Mỹ đưa ra báo cáo nhận định.
Cả năm nạn nhân trên con tàu này đều đã thiệt mạng trong một sự cố dường như là một vụ nổ khủng khiếp.
Thông tin này là đoạn kết đáng buồn dành cho nỗ lực cứu hộ quốc tế quy mô lớn đối với tàu lặn Titan.
Theo lực lượng tuần duyên Mỹ, những mảnh vỡ đã được phát hiện ở dưới đáy đại dương cho thấy tàu lặn Titan bị mất tích.
Ở khu vực gần xác tàu Titanic đã phải hứng chịu áp lực thảm khốc.
Trong khi đó, OceanGate, công ty sở hữu tàu lặn Titan, cũng ra tuyên bố xác nhận 5 nạn nhân đều đã thiệt mạng.
Và bày tỏ sự thương tiếc trước sự việc này.
Trước đó, đội cứu hộ vào ngày 22 tháng 6 xác nhận robot tìm kiếm dưới nước đã phát hiện những mảnh vỡ gần xác tàu Titanic.
Trong lúc tìm kiếm tàu lặn Titan mất tích.
Con tàu này đã mất hoàn toàn liên lạc sau gần 2 giờ chở theo 5 người lặn xuống đáy đại dương để tham quan xác tàu Titanic vào hôm 18 tháng 6.
Cảnh sát Anh đã bắt giữ một người đàn ông 40 tuổi mang quốc tịch Ai Cập bị tình nghi là trùm đường dây tổ chức đưa hàng nghìn người.
Vượt biên trái phép từ Bắc Phi tới Italia. Cuộc điều tra về đối tượng này được thực hiện phối hợp với cảnh sát Italia.
Theo cơ quan tội phạm quốc gia Anh, đối tượng bị bắt vào ngày 21 tháng 6 tại khu vực phía tây London.
gần sân bay Heathrow. Đối tượng có liên quan đến nhiều vụ vượt biên trái phép trên Địa Trung Hải trong năm qua.
Và đang làm việc tại một căn cứ tội phạm ở Anh.
Trong tuần này, cơ quan chức năng Hy Lạp đã bắt giữ 9 người Ai Cập có liên quan đến thảm kịch chìm tàu chở người di cư.
Ở Địa Trung Hải xảy ra vào hôm 14 tháng 6 vừa qua, khiến ít nhất 82 người thiệt mạng và hàng trăm người vẫn còn mất tích.
Hiện chưa rõ số người thực tế có mặt trên con tàu tại thời điểm gặp nạn.
Một cơ quan điều tra của Pakistan cho hay có ít nhất 209 công dân nước này đã lên tàu.
Trong khi theo các nhân chứng sống sót thì có khoảng 450 đến 700 người trên con tàu.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell đã xác nhận.
Trong các cuộc đàm phán riêng rẽ với EU tại Bruxelles của Bỉ vừa qua.
Các nhà lãnh đạo của Serbia và Kosovo đã không đạt được đồng thuận về những giải pháp hạ nhiệt căng thẳng giữa hai bên.
Tổng thống Serbia Aleksandar Vucic và người đứng đầu cơ quan hành pháp Kosovo Albin Kurti.
Đã được mời đến tham dự các cuộc họp quản lý tình trạng khủng hoảng sau khi EU và Mỹ yêu cầu hai bên ổn định tình hình.
Tuy nhiên, hai nhà lãnh đạo này không gặp nhau trực tiếp mà tiến hành các cuộc đàm phán riêng rẽ với ông Borrell.
Theo đại diện cấp cao EU, lãnh đạo Serbia và Kosovo vẫn đang ở vị thế khác nhau.
Cũng như có quan điểm tiếp cận và cách diễn giải khác nhau.
Ông Borrell cũng kêu gọi Serbia trả tự do ngay lập tức cho các sĩ quan cảnh sát Kosovo.
Đồng thời nhấn mạnh quan điểm tổ chức các cuộc bầu cử địa phương mới ở miền Bắc Kosovo.
Căng thẳng giữa Serbia và Kosovo gia tăng kể từ hôm 14 tháng 6.
Sau khi Belgrade tuyên bố bắt giữ ba sĩ quan cảnh sát Kosovo trên lãnh thổ Serbia.
Tuy nhiên, Pristina cho rằng ba sĩ quan này đã bị kéo ra khỏi vùng lãnh thổ này.
Kosovo đơn phương tuyên bố độc lập khỏi Serbia từ năm 2008.
Vùng lãnh thổ này có khoảng 1,8 triệu dân, trong đó 90% là người gốc Albania.
Khoảng 120.000 người gốc Serbia sống tại miền Bắc Kosovo không công nhận chính quyền này.
Hội nghị thượng đỉnh các nước thành viên tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ diễn ra.
Giữa tháng 7 tới tại Vilnius của Litva. Một trong những nội dung trong chương trình nghị sự dự kiến sẽ là vấn đề Ukraine. Và trong phát biểu vừa đưa ra thì Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã kêu gọi lãnh đạo các nước thành viên của NATO tập trung vào chủ đề tăng cường năng lực quân sự cho Kiev.
Nhà lãnh đạo Đức cũng cho biết một vấn đề quan trọng được nêu ra trong hội nghị thượng đỉnh sắp tới.
Sẽ là mối quan hệ giữa Ukraine và NATO trong tương lai.
Thủ tướng Olaf Scholz lưu ý rằng.
Ukraine đã khẳng định.
Mong muốn trở thành thành viên NATO kể cả khi xung đột đang diễn ra.
Và đó là lý do ông đề xuất hội nghị thượng đỉnh sắp tới của NATO ở Litva.
Nên tập trung ưu tiên tăng cường năng lực cho Ukraine.
Ngoài ra, người đứng đầu chính phủ Đức cũng dự định phối hợp với các đối tác Liên minh châu Âu EU.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 và NATO để đưa ra các cam kết an ninh dài hạn và hiệu quả.
Theo ông, điều này sẽ đảm bảo Ukraine nhận được hỗ trợ quân sự bền vững.
Và sức mạnh kinh tế cần thiết để tự bảo vệ.
Liên quan đến vấn đề quân sự, ông Scholz cũng cho biết.
Từ năm 2024, Đức sẽ đáp ứng chỉ tiêu 2% GDP dành cho chi tiêu quốc phòng.
Theo mức chung của NATO, sau nhiều năm có chi tiêu quốc phòng dưới mức này.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc ngày hôm nay đã nâng cảnh báo thời tiết nắng nóng lên màu đỏ.
Tức là mức cao nhất trong thang cảnh báo gồm 4 màu.
Khi mà phần lớn các khu vực trong thành phố này dự báo sẽ có nhiệt độ lên tới hơn 40 độ C.
trong ngày hai mươi hai tháng sáu
Nhiệt độ cao nhất của thành phố Bắc Kinh đã vượt mốc là 41 độ C.
Và phá vỡ kỷ lục ngày nóng nhất trong tháng 6.
Trạm quan trắc tại các khu vực ngoại ô phía Nam đã đo được mức nhiệt là 41,1 độ C.
Vào chiều ngày 22 tháng 6.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày 22 tháng 6 là mức nhiệt cao thứ hai trong lịch sử thành phố Bắc Kinh.
Thấp hơn mức nhiệt 41,9 độ C vào ngày 24 tháng 7 năm 1999.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp đã được mã hóa bằng màu sắc.
Trong đó màu đỏ là nghiêm trọng nhất, tiếp theo là cam, vàng và xanh long.
Và những cảnh báo về một mùa hè nóng kỷ lục cũng đã được đưa ra tại Nhật Bản.
Các chuyên gia khí tượng cho rằng nhiệt độ hiện tượng siêu Enino đang đe dọa gây ra.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan, cụ thể là nguy cơ nhiệt độ tăng cao đột biến.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, trong 3 tháng mùa hè năm nay,
Ảnh hưởng của hiện tượng Enino sẽ đẩy áp cao trên Thái Bình Dương về phía Tây.
Và làm các khu vực ở miền Tây và miền Đông Nam của nước này.
Cùng với các quần đảo Okinawa và Amami bị bao phủ bởi không khí ấm.
Do đó, nhiệt độ trung bình trong tháng 8 có thể ghi nhận mức cao bất thường trên hầu khắp đất nước.
Hiện tượng Enino được ghi nhận đã bắt đầu tại Nhật Bản đầu tháng 6 này.
Và dự báo sẽ kéo dài tới hết mùa thu.
Các chuyên gia còn cho rằng hình thái thời tiết tại Nhật Bản.
Còn có thể phát triển lên một mức cao hơn nữa trong năm nay.
Thực tế là ngay tại thời điểm này, nhiệt độ tại nhiều nơi ở Nhật Bản đã vượt ngưỡng là 30 độ C.
Buộc các chính quyền địa phương ban bố cảnh báo nắng nóng.
Trong tuần trước, số người phải nhập viện vì sốc nhiệt đã chạm mức hơn 1.800 người.
Tăng gấp đôi so với tuần trước đó.
Giới chức Indonesia cho biết quốc gia này muốn nghiên cứu sơ bộ về tuyến đường sắt cao tốc.
Bandung Surabaya trên đảo Java trong bối cảnh tuyến đường sắt thứ nhất Jakarta Bandung.
Đang được thử nghiệm với vận tốc lần đầu tiên đạt 350 km một giờ.
Phát biểu sau khi thử chuyến tàu cao tốc Jakarta Bandung.
Bộ trưởng Điều phối Hàng hải và Đầu tư Indonesia cho biết.
Sẽ báo cáo lên Tổng thống về các nghiên cứu sơ bộ liên quan đến tuyến đường sắt cao tốc thứ hai.
Kết nối Bandung với thành phố lớn thứ hai của cả nước là Surabaya.
Trong ngày 22 tháng 6, tàu cao tốc Jakarta Bandung đã lần đầu tiên đạt tốc độ 350 km một giờ.
Kể từ khi bắt đầu được đưa vào thử nghiệm cách đây đúng một tháng.
Dự kiến đoàn tàu sẽ đạt được tốc độ tối đa là 380 km một giờ.
Dự án đường cao tốc Jakarta Bandung bao gồm một đoàn tàu khách và một đoàn tàu kiểm định.
Mỗi đoàn tàu có 8 toa với sức chứa tới 600 hành khách và theo kế hoạch, tất cả các đoàn tàu này.
Sẽ được thử nghiệm đến cuối tháng 7 tới để sẵn sàng cho buổi ra mắt thử nghiệm vào cuối tháng 8 năm nay.